Bộ Quốc phòng Belarus cho biết quân đội nước này đã bắt đầu kiểm tra mức độ sẵn sàng triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật.
Song song với việc chuẩn bị cho một cuộc tập trận hạt nhân với Nga.
Truyền thông nhà nước Belarus dẫn lời Bộ trưởng Quốc phòng nước này cho biết.
Tổng thống Alexander Lukashenko đã ra lệnh kiểm tra đột xuất đối với lực lượng phụ trách các loại vũ khí hạt nhân chiến thuật.
Trong đó, các khoa mục kiểm tra từ lập kế hoạch, chuẩn bị và sử dụng các vũ khí hạt nhân chiến thuật.
Việc kiểm tra có sự tham gia của một sư đoàn tên lửa Iskander và một phi đội máy bay Su-25.
Tuyên bố mới nhất của Belarus được đưa ra trong bối cảnh Tổng thống Lukashenko tháng trước cho biết.
Hàng chục vũ khí hạt nhân chiến thuật của Nga đã được triển khai ở Belarus.
Theo một thỏa thuận được Tổng thống hai nước công bố vào năm ngoái. Подготовки и применения
Vũ khí hạt nhân chiến thuật là loại vũ khí được thiết kế để sử dụng trên chiến trường.
Trái ngược với đầu đạn chiến lược được thiết kế để triệt tiêu toàn bộ một khu vực rộng lớn như cả một thành phố của kẻ thù.